Sau buổi hội đàm với Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Quốc hội Cuba Esteban Lazo Hernández đã có bài phát biểu quan trọng trước Quốc hội Việt Nam.
Mở đầu bài phát biểu, Chủ tịch Quốc hội Cuba bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc khi được phát biểu trước các đại biểu Quốc hội Việt Nam.
Đây không chỉ là niềm vinh hạnh mà còn thể hiện mối quan hệ thân thiết, đoàn kết anh em, gắn bó hai dân tộc.
Chia sẻ về mối quan hệ gắn bó lâu dài qua các thời kỳ đấu tranh xây dựng đất nước.
Chủ tịch Quốc hội Cuba cảm ơn những tình cảm tốt đẹp mà lãnh đạo Việt Nam qua các thời kỳ đã dành cho đất nước và nhân dân Cuba trong từng giai đoạn.
Chủ tịch Quốc hội Cuba cũng bày tỏ hy vọng chuyến thăm lần này sẽ góp phần thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ bền vững giữa hai quốc hội và nhân dân hai nước.
Trách nhiệm của hai nước hiện nay đó là phải tăng cường mở rộng và phát triển mối quan hệ hữu nghị hai nước lên tầm cao mới, cũng như truyền lại cho các thế hệ mai sau.